Tên lửa INF từ lâu. Trung Quốc vừa thông báo sẽ điều chỉnh thuế nhập khẩu đối với hàng loạt sản phẩm từ đầu năm tới.
Nhằm thúc đẩy phát triển thương mại chất lượng cao.
Mặt hàng sẽ được hạ thuế nhập khẩu kể từ ngày 1 tháng 1 tới.
Trong đó có mặt hàng thịt lợn và quả bơ đông lạnh.
Ngoài ra, một số sản phẩm công nghệ thông tin sẽ được giảm thuế hơn nữa từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Với yêu cầu trong thỏa thuận thương mại với Mỹ, Trung Quốc sẽ phải tăng gấp đôi lượng hàng nhập khẩu.
Tổng hàng hóa Trung Quốc nhập khẩu từ toàn thế giới năm 2017 là 1,84 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa cho biết nước này sẽ không thể một mình gánh vác trách nhiệm.
Nên sẽ dừng việc tiếp nhận dòng người tị nạn mới đến từ Syri.
Hơn 80.000 người Syri từ tỉnh Idlib đã bắt đầu di cư đến biên giới Thổ Nhĩ Kỳ và Ankara.
Sẽ không thể kiểm soát được làn sóng tị nạn này.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cũng cho hay Ankara đang nỗ lực hết sức để ngăn chặn các cuộc tấn công ở Idlib.
Và sẽ cử một phái đoàn tới Moscow vào ngày 23 tháng 12 để thảo luận vấn đề này với chính phủ Nga.
Thành phố. Thành cổ Aleppo của Syria, di chứng của chiến tranh vẫn còn hết sức nặng nề, nhưng âm thanh của cuộc sống đã thay thế tiếng súng đạn.
Giải rác các cửa hàng đã mở cửa trở lại. Một số hộ kinh doanh từng phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn, nay đã hồi hương và lại mở cửa hàng.
Mùi bánh mì thơm phức lan tỏa trên đường phố.
Chúng tôi không làm bánh trong thời gian chiến tranh. Việc kinh doanh bây giờ không được như trước, nhưng tôi rất hạnh phúc vì được trở lại với công việc này. Aleppo từng là thành phố công nghiệp quan trọng ở Syria.

Đô la. Do thiếu điện cùng nhiều khó khăn khác, hiện chỉ có khoảng hơn 560 nhà máy trong thành phố được khôi phục tạm thời. Phần lớn máy móc đã bị phá hủy và bị lấy trộm. Hồi trước chiến tranh, chúng tôi làm việc cả ngày lẫn đêm.
Bây giờ chúng tôi chỉ làm chưa đầy 4 tiếng một ngày vì thiếu điện. Nhưng không sao, mọi thứ sẽ ổn định trở lại.
Một số khu chợ và quảng trường ở phía tây Aleppo hiện cũng được tu sửa và khôi phục hoạt động ở quy mô nhỏ, điển hình như Khan Ahari hay chợ cổ Sikh Market.
Để các khu chợ Hồi giáo cổ này trở lại như xưa.
Các công ty xây dựng đang nỗ lực hết sức để phục chế, để nơi này không chỉ mang linh hồn kiến trúc cổ mà còn có cả sự tươi mới sau những năm bị tàn phá bởi chiến tranh.
Với sự trợ giúp của UNESCO và cộng đồng quốc tế, người dân Aleppo đang nỗ lực tìm lại ánh hào quang của một thành phố di sản thế giới.
Thưa quý vị, tổng cộng 51 người đã phải nhập viện ngày hôm qua sau vụ tai nạn đâm ô tô liên hoàn tại bang Virginia của Mỹ. Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. 69 ô tô đã đâm vào nhau trên tuyến đường liên bang 64 tại bang Virginia, Mỹ. Vụ tai nạn xảy ra vào sáng sớm ngày 22 tháng 12 theo giờ địa phương. Nguyên nhân được xác định là do đoạn đường nhiều sương mù và băng giá. Theo cảnh sát bang Virginia, đến chiều qua, tất cả các làn xe đi hướng Tây trên cao tốc 64 cách thủ phủ Richmond khoảng 80 km về phía đông nam vẫn bị đóng cửa. Toàn bộ 51 người bị thương đã được đưa tới bệnh viện. Các quốc gia châu Âu đang phải hứng chịu những cơn bão liên tiếp trong những ngày qua. Bão Elsa vừa suy yếu.

Không có điện sinh hoạt, chủ yếu ở New Aquitaine của Pháp. Ở Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha, ít nhất 8 người đã thiệt.
Mạng do bão. Giới chức Tây Ban Nha dự báo bão Fabien có thể gây ra nhiều thiệt hại về cơ sở hạ tầng.
Số thương vong trong vụ núi lửa White Island ở New Zealand phun trào hồi đầu tháng này đã tăng lên 19 người. Cảnh sát địa phương đã xác nhận thông tin trên trong sáng nay.
Tuy nhiên, thi thể của hai nạn nhân thiệt mạng vẫn chưa được tìm thấy. Hiện có 14 người khác bị thương đang được điều trị tại 4 bệnh viện của New Zealand, trong đó 10 người vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Thưa quý vị, Singapore cũng nằm trong tâm điểm của mối đe dọa từ mực nước biển dâng cao khi băng tan ở hai cực khiến dòng nước đổ về xích đạo.
Trước nguy cơ bị nhấn chìm, đảo quốc sư tử đang dốc toàn lực để đối phó. Singapore đã công bố kế hoạch đầu tư 100 tỷ đô la Sing, tương đương với 73,8 tỷ đô la Mỹ, trong vòng 50 đến 100 năm tới nhằm củng cố đường bờ biển trước nguy cơ nước biển dâng cao.
Trung tâm Nghiên cứu Khí hậu thuộc Cơ quan Khí tượng Thủy văn Singapore cảnh báo nếu mực nước biển trung bình dâng cao, thủy triều cao và sóng cao xảy ra đồng thời, mực nước biển có thể dâng tới gần 4 mét so với mực nước trung bình hiện nay và nhấn chìm toàn bộ các khu vực duyên hải nằm dưới thấp. We used satellite data from the Japan Aerospace Exploration Agency to map out which parts of Singapore will be submerged under different amounts of sea
Chính vì nước biển dâng, những năm gần đây Singapore hay phải đối mặt với tình trạng lũ lụt kéo dài sau bão. Trước mắt đến năm 2100, mực nước biển của quốc gia này có thể tăng khoảng 1 mét, trong khi đó 30% hòn đảo này nằm ở vị trí chỉ cao hơn mực nước. But it's already taking steps to stem the tide. Up to 80% of its coastline is currently
Trung bình chưa tới 5 mét. It's also building new infrastructural projects on higher ground. For Singapore, climate change is something we've looked at for a very long time, even before it became a buzzword for the world. Mực nước biển sẽ là một trong những vấn đề đáng quan ngại nhất hiện nay của Singapore. Đến năm 2100, mực nước biển tăng thêm 1 mét. Nghe có vẻ không quá nhiều, nhưng bạn cứ thử tưởng tượng một cơn bão trong đất liền khiến nước dâng cao thêm nữa. Because climate change can mean many things to different countries: temperature rise, intense.

Khác với các quốc gia lớn, chúng ta không có những vùng nội địa để rút về. We've had enough science poured into this problem to look at how we should see as policymakers from this basis of science. Nếu án binh bất động, mực nước biển tăng sẽ ảnh hưởng lớn tới không chỉ cảnh quan ven biển mà còn cộng đồng, doanh nghiệp và cuộc sống của chúng ta. And that's our scientists.
Kế hoạch đầu tư củng cố đường biển có vẻ khá tốn kém, nhưng thực ra, đồng thời với đó, chúng ta cũng góp phần cải tạo cảnh quan.
Từ năm 2011, quốc đảo này đã đầu tư khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ vào việc nâng cấp hệ thống thoát nước.
Đặc biệt ưu tiên cho các khu vực hay bị ngập úng.
Giới chuyên gia Singapore cho rằng không thể tránh khỏi lũ lụt hoàn toàn, nhưng có thể kiểm soát nó bằng chiến lược tổng thể nhằm giảm thiểu hậu quả.